Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Lào Cai vừa ban hành quyết định về việc dừng hoạt động.
Của 7 trên 9 chốt kiểm soát y tế liên ngành tại các cửa ngõ ra vào địa bàn tỉnh.
Hai chốt còn lại tiếp tục duy trì hoạt động tại quốc lộ 279, đoạn bắt đầu vào xã Nghĩa Đô.
huyện Bảo Yên giáp với tỉnh Hà Giang và chốt tại đường bộ thuộc huyện Bắc Hà.
giáp với huyện Xín Mần, tỉnh Hà Giang.
Dừng việc áp dụng biện pháp cách ly tại nhà đối với các trường hợp người từ Hà Nội trở về.
Đồng thời, chỉ đạo lực lượng chức năng, các bến xe, các cơ sở kinh doanh vận tải hành khách trên địa bàn.
Có phương án phân luồng, kiểm tra thân nhiệt, phát hiện kịp thời người có biểu hiện của dịch bệnh COVID-19.
Để có biện pháp xử lý kịp thời.